Ngày 27 tháng 10 tại Hà Nội đã diễn ra kỳ họp thứ hai nhóm nghiên cứu pháp luật khu vực về bóc lột tình dục trẻ em trong du lịch và lữ hành.
Do Bộ Tư pháp Việt Nam phối hợp với Cơ quan Phòng chống ma túy và Tội phạm của Liên Hợp Quốc tổ chức.
Tại kỳ họp, ông Christopher Batt, phụ trách cơ quan phòng chống ma túy và tội phạm của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam nhấn mạnh.
Trọng tâm các nỗ lực phòng chống du lịch tình dục trẻ em của chính phủ Campuchia, Lào, Thái Lan và Việt Nam là cải cách pháp luật và tư pháp.
Việc sửa đổi bộ luật hình sự, bộ luật tố tụng hình sự và một số luật khác có liên quan của Việt Nam hiện nay.
Nhằm tăng cường cơ sở pháp lý để đấu tranh với tội phạm bóc lột tình dục trẻ em.
Trước đó, trong một cuộc họp về hợp tác thực thi pháp luật trong công tác đấu tranh chống bóc lột tình dục của trẻ em.
Trong du lịch và lữ hành của dự án trẻ em của UNODC, Việt Nam là quốc gia đi đầu cho ý tưởng thành lập nhóm nghiên cứu pháp luật khu vực.
Từ đó, các thành viên của nhóm khu vực đã luân phiên tổ chức các kỳ họp hàng năm để chia sẻ các tiến trình và xu hướng mới nhất.
Về khuôn khổ pháp lý và thực thi pháp luật nhằm đối phó với tội phạm bóc lột tình dục trẻ em.